Tiếp tục thông tin về sai phạm của cụm công nghiệp tại tỉnh Đồng Nai.
Lãnh đạo UBND tỉnh Đồng Nai vừa đề nghị tiếp tục làm rõ các sai phạm và xử lý trách nhiệm các đơn vị cá nhân có liên quan.
Trước đó, truyền hình nhân dân cũng đã phản ánh về vụ việc có gần 60 doanh nghiệp đã tiến hành xây dựng nhà xưởng trái phép.
Tại khu vực quy hoạch cụm công nghiệp Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Cụ thể, sau khi làm việc với đoàn kiểm tra liên ngành về làm rõ sai phạm và hướng xử lý vụ nhiều doanh nghiệp.
Xây dựng nhà xưởng trái phép ở khu vực quy hoạch cụm công nghiệp Phước Tân.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đề nghị đoàn kiểm tra liên ngành thống kê lại thời điểm xây dựng của các doanh nghiệp.
Để có cơ sở xác định sai phạm và xử lý trách nhiệm liên quan.
Cùng với đó, các sở ngành và thành phố Biên Hòa ra soát, làm rõ các sai phạm của các doanh nghiệp.
Trong khu vực quy hoạch cụm công nghiệp Phước Tân theo lĩnh vực phụ trách để tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh hướng xử lý.
Ngoài ra, yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa chủ trì các sở ngành liên quan làm việc với các doanh nghiệp.
Đang sản xuất kinh doanh tại khu vực quy hoạch cụm công nghiệp Phước Tân.
Đề nghị cam kết góp vốn đầu tư xây dựng hạ tầng cụm công nghiệp, đặc biệt là vấn đề xử lý môi trường.
Đồng thời, rà soát các thủ tục pháp lý cần thiết để điều chỉnh quy hoạch sử dụng đất.
Quy hoạch xây dựng cho phù hợp với quy hoạch chung của thành phố Biên Hòa.